Trong bối cảnh thương mại thế giới đang có nhiều diễn biến phức tạp mà nổi lên là xu hướng bảo hộ thương mại.
Việc áp dụng các biện pháp phòng vệ thương mại giữa các nền kinh tế lớn đã tác động không nhỏ đến Việt Nam.
Bộ Tài chính, Bộ Công Thương và USAID Việt Nam đã phối hợp tổ chức hội thảo chia sẻ kinh nghiệm quốc tế.
Về chống gian lận xuất xứ, truyền tải bất hợp pháp và lẩn tránh các biện pháp phòng vệ thương mại.
Nhằm trao đổi và chia sẻ kinh nghiệm giữa các cơ quan của Việt Nam với các chuyên gia xuất xứ.
Và phòng vệ thương mại đến từ các cơ quan và tổ chức quốc tế.
Trong bối cảnh thương mại thế giới đang có nhiều diễn biến phức tạp mà nổi lên là xu hướng bảo hộ thương mại.
Việc áp dụng các biện pháp phòng vệ thương mại giữa các nền kinh tế lớn đã tác động không nhỏ đến Việt Nam.
Bên cạnh đó, Việt Nam đã và đang chịu tác động bởi các hiệp định thương mại tự do FTA.
Do đó hàng hóa từ các nước bị áp thuế xuất cao có khả năng sẽ tìm cách truyền tải bất hợp pháp vào Việt Nam.
Giả mạo hợp thức hóa xuất xứ Việt Nam, sau đó xuất khẩu vào thị trường Hoa Kỳ, châu Âu, Nhật Bản.
Để lẩn tránh mức thuế suất cao do các nước này áp dụng.
Yếu tố mà như chúng tôi đã nói về cái việc là chênh lệch cái mức thuế suất thì nó còn có cái yếu tố đó là cái cơ chế quản lý về hàng hóa xuất nhập khẩu của mỗi nước là khác nhau. Ví dụ như là Hoa Kỳ thì họ cho phép cái cơ chế là tự chứng nhận xuất xứ, tức là đôi lúc là hàng hóa xuất khẩu của chúng ta cũng không cần phải có CO để mà xuất khẩu sang Hoa Kỳ, và doanh nghiệp nhập khẩu của Hoa Kỳ phải tự chịu trách nhiệm về cái việc khai báo đó.
Thì đối với cả những cái trường hợp đấy thì cho dù chúng ta có thắt chặt rất chặt cái công tác quản lý xuất xứ của chúng ta.
Thì cái việc xuất khẩu sang Hoa Kỳ là theo cái cơ chế của phía Hoa Kỳ thì cũng vẫn có những cái kẽ hở.
Và vì thế mà chúng tôi đặt ra một trong những hoạt động mà chúng tôi đặt trọng tâm.
Đó là phối hợp với cơ quan chức năng của cái nước nhập khẩu để mà có cái sự.
Chia sẻ thông tin, có cái sự phối hợp và tăng cường năng lực cho cả hai bên để phát hiện ra những hành vi như vậy.
Hiện các nước trong khu vực và trên thế giới đã có những chính sách thay đổi lớn như tăng thuế.
Áp dụng hàng rào kỹ thuật để bảo hộ sản xuất trong nước.
Trong hoạt động thương mại, Tổng cục Hải quan đang tập trung triển khai nhiều giải pháp cụ thể.
Để tăng cường kiểm soát gian lận xuất xứ Việt Nam của hàng hóa từ nước ngoài.
Hàng hóa có nguy cơ gian lận, giả mạo xuất xứ, ghi nhãn hàng hóa, truyền tải bất hợp pháp.
Chúng ta là một trong những thị trường mới nổi lên.
Trong cái nhóm đó họ đánh giá là có nguy cơ cao trong cái việc gian lận này.
Chúng ta cũng biết rằng là những cái chúng ta có kinh nghiệm từ họ để mà chủ động phòng tránh.
Chủ động ngăn chặn những cái hàng có dấu hiệu là chuyển tải bất hợp pháp vào Việt Nam để sang các thị trường khác.
Và qua cái đây thì cũng cho thấy quyết tâm của các cơ quan chức năng.
Cũng thể hiện rõ cái chỉ đạo của Chính phủ trong cái chống gian lận xuất xứ, chống truyền tải bất hợp pháp.
Chúng tôi cũng thấy là cần phải bổ sung những quy định của pháp luật chuyên ngành.
Ví dụ như về nhãn mác hàng hóa, rồi về phía cơ quan hải quan thì chúng tôi cũng đang nghiên cứu.
Để sửa đổi cái nghị định về xử phạt hành chính trong lĩnh vực hải quan để đủ sức răn đe và các quy định khác.
Ông Thành cho biết trong thời gian tới, Tổng cục Hải quan sẽ phối hợp với các cơ quan chức năng.
Thực hiện phòng chống gian lận xuất xứ để theo dõi chặt chẽ việc nhập khẩu hàng hóa từ nước ngoài về Việt Nam.
Và xuất khẩu hàng hóa của Việt Nam đi.
Ngoài ra phối hợp với các hiệp hội đánh giá năng lực sản xuất, xuất khẩu của từng ngành hàng.
Xác định các mặt hàng có lượng xuất nhập khẩu tăng đột biến, xác định doanh nghiệp có rủi ro gian lận.